Các tuyến xe buýt này sẽ hoạt động liên tục từ 5 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Riêng tuyến số 74 hoạt động tại bến xe Củ Chi từ 4 h 30 đến 17 h 30 và tại bến xe An Sương từ 5 h 30 đến 18 h 30.
Các tuyến xe buýt hoạt động trở lại phải trang bị dung dịch rửa tay cho hành khách, thùng rác trên xe có nắp đậy, không sử dụng máy điều hòa, khi cần phải mở thì không để nhiệt độ dưới 26 độ C, vận chuyển tối đa không quá 50% sức chứa của phương tiện.
Xe buýt xuất hiện trên đường phố để đón khách sau 4 tháng tạm ngưng vì dịch.
Đại diện trung tâm xe buýt cho biết, trong giai đoạn tiếp theo, đơn vị này tiếp tục tham mưu Sở Giao thông Vận tải tổ chức các tuyến xe buýt với tần suất và thời gian hoạt động tùy theo tình hình và nhu cầu thực tế từng khu vực.
Ngày đầu hoạt động trở lại sau thời gian tạm ngưng do dịch covid mười chín, hành khách đi trên xe tuân thủ nghiêm quy định 5K.
Nhiều người dân bày tỏ vui mừng khi một số tuyến xe buýt đã được cơ quan chức năng cho hoạt động trở lại.
Dịch đã được kiểm soát, xe buýt được chạy lại nên tôi vui lắm. Mong rằng những ngày sắp tới, các hoạt động giao thông thành phố nói riêng và cả nước nói chung sẽ trở lại bình thường, chị Lê Thị Hương, ngụ quận 12 chia sẻ.
Đi xe buýt trở lại sau nhiều tháng, bà Đinh Thị Thúy Việt, 69 tuổi cho biết, hành khách đi xe buýt phải đáp ứng đầy đủ các tiêu chí như tiêm 2 mũi vaccine, khai báo y tế trước khi lên xe.
Sáng sớm nay, tôi đón xe buýt đi khám bệnh, xong rồi tiếp tục đi xe buýt về bến xe miền Đông. Trong ngày đầu xe buýt hoạt động trở lại, tôi thấy khách chưa đông như lúc trước dịch, chỉ có vài hành khách và ngồi giãn cách nhau. Tôi đi xe buýt thấy an toàn và rất thoải mái, bà Việt chia sẻ.
Hôm 5 tháng 10, bốn tuyến buýt số 77, 90, 127 và 128 được hoạt động trở lại ở huyện Cần Giờ, tần suất 60 trên 90 chuyến mỗi ngày.
Ngoài xe buýt, tp hcm đã mở lại xe khách tuyến cố định.
Taxi, ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ, buýt sông với tần suất hạn chế nhằm đảm bảo phòng chống dịch.
Thành phố hiện có 128 tuyến xe buýt, gồm 91 tuyến trợ giá và 37 tuyến không trợ giá.
Trước đó từ ngày 20 tháng 6, xe buýt cùng nhiều loại hình vận tải hành khách công cộng khác tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 11, tp hcm tiếp tục cho các tuyến xe buýt hoạt động trở lại tùy theo nhu cầu và tình hình kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Thưa quý vị, đến nay tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã được kiểm soát và chuyển biến theo hướng tích cực.
Nhưng thành phố vẫn chưa chốt thời gian mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Dù vậy, nhiều quán cà phê trong sáng 26 tháng 10 đã mở bán, thậm chí là phục vụ khách ngay trên vỉa hè.
Bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Dự kiến tuần tới, thành phố cho mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ ở một số khu vực kiểm soát được dịch.
Sau thông tin trên, các nhà hàng, quán ăn ở tp hcm đã bắt đầu cho nhân viên dọn dẹp lại các vật dụng.
Sắp xếp bàn ghế để chờ chính quyền tp hcm chính thức cho phép.
Thậm chí dù chưa được phép nhưng nhiều hàng quán đã tự do mở bán tại chỗ cho khách.
Ghi nhận mới đây, trên nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh như Bà Huyện Thành Quan.
Rạch Bùng Binh quận 3, Phạm Văn Bạch, Nguyễn Quang Bích, Hoàng Hoa Thám, Trường Sa quận Tân Bình.
Nhiều quán cà phê nước giải khát đã dục dịch mở bán tại chỗ để phục vụ khách.
Tại họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm mới đây.
Trả lời báo chí về thời gian cho phép hàng quán được bán tại chỗ trở lại.
Ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho hay.
Hiện tại, Ủy ban Nhân dân thành phố đang xem xét cùng với các sở ngành để cân nhắc mở lại.
Theo đó, các vấn đề cần xem xét như phục vụ như thế nào, cách làm ra sao, cách thức đánh giá.
Việc này còn nhiều vấn đề cần trao đổi, sẽ cung cấp thông tin sớm nhất, ông Tú cho hay.
Thông tin thêm về tình hình cung ứng hàng hóa, ông Tú nói rằng thị trường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dần đi vào ổn định, nguồn cung ứng khoảng 6 tấn trên một ngày.
Các trạm trung chuyển của ba chợ đầu mối đáp ứng bình quân khoảng 1.700 tấn hàng trên một đêm.
Đến nay có 120 trên 224 chợ truyền thống được mở, các chợ còn lại sẽ tiếp tục mở lại trong thời gian tới.
Dự kiến từ nay đến ngày 31 tháng 10 sẽ có thêm 19 chợ truyền thống tiếp tục được mở.
Hiện chỉ còn hai quận huyện chưa được mở chợ truyền thống vì còn đang xem xét mức độ an toàn.
Trước đó, Ban An toàn thực phẩm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Về ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố với 6 tiêu chí.
Trong đó, yêu cầu cơ sở phải có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Và có đăng ký mã qr tại địa chỉ http ://.
Giao nhận hàng, khách hàng, người liên hệ cơ sở phải tuân thủ nguyên tắc 5K.
Phải thực hiện quét mã QR và thực hiện đúng theo hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Khai báo y tế, tiêm ngừa vaccine, thực hiện xét nghiệm và có kết quả âm tính với covid mười chín.
Thưa quý vị khán giả, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng tại một số tỉnh thành và địa phương, số ca mắc vẫn có xu hướng tăng.
Nên người dân vẫn cần phải nâng cao cảnh giác.
Để cập nhật những thông tin nhanh nhất, chính xác nhất.
về các ca mắc mới cũng như quy định phòng dịch của Bộ Y tế.
Quý vị đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.